Ngày 20 tháng 2 tại Hà Nội, Bộ Xây dựng đã tổ chức hội nghị đánh giá kết quả thực hiện đề án hoàn thiện hệ thống định mức và giá xây dựng.
Theo chỉ đạo của Chính phủ, tham gia xây dựng đề án có 7 bộ quản lý xây dựng chuyên ngành và các địa phương.
Việc đổi mới, hoàn thiện cơ chế chính sách, hệ thống văn bản quy phạm pháp luật về định mức giá xây dựng có ý nghĩa đặc biệt quan trọng trong nâng cao hiệu quả đầu tư công.
Tạo sự minh bạch, chống thất thoát lãng phí và tạo điều kiện để các doanh nghiệp cạnh tranh lành mạnh.
Riêng phần xây dựng, Bộ Xây dựng đã rà soát hơn 14.000 định mức và xóa bỏ 1.005 định mức không còn phù hợp.
Đối với lĩnh vực giao thông, Bộ Giao thông Vận tải đã phối hợp với Bộ Xây dựng rà soát 733 định mức.
Bộ Xây dựng cũng đã hoàn thành dự thảo và đang lấy ý kiến về kết quả tính toán xuất vốn đầu tư xây dựng 1 km đường cao tốc theo quy mô, yêu cầu kỹ thuật và điều kiện thực tế hiện nay cho từng loại đường.
Đây là công tác trọng tâm trọng điểm bởi dự án tuyến cao tốc Bắc Nam đang được gấp rút triển khai.